Vào chiều ngày hôm qua, theo giờ New York, tại trụ sở Liên Hợp Quốc, Hội đồng Bảo an đã nhóm họp phiên khẩn cấp để thảo luận về các vụ tấn công liên tiếp của các tay súng Houthi trên Biển Đỏ trong bối cảnh xung đột giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas của Palestine có nguy cơ lan rộng ra toàn khu vực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc quyết định nhóm họp sau khi nhận thấy các vụ tấn công trên Biển Đỏ thời gian gần đây là một nguy cơ ngày càng nghiêm trọng đối với hoạt động thương mại toàn cầu và sự ổn định của khu vực.
Phát biểu trước Hội đồng Bảo an, trợ lý Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách khu vực Trung Đông Khaled Khiari cho rằng leo thang căng thẳng và các mối đe dọa đối với hoạt động hàng hải có thể gây hậu quả nghiêm trọng và ảnh hưởng đến hàng triệu người ở Yemen, khu vực và trên toàn cầu.
Liên Hợp Quốc tiếp tục cảnh báo về những hậu quả bất lợi về chính trị, an ninh, kinh tế và nhân đạo của việc leo thang quân sự ở Biển Đỏ và nguy cơ làm trầm trọng thêm căng thẳng trong khu vực.
Các mối đe dọa liên tục của Houthi đối với hàng hải cùng với nguy cơ leo thang quân sự vẫn là mối lo ngại nghiêm trọng và có thể ảnh hưởng đến hàng triệu người ở Yemen, khu vực và toàn cầu.
Ông Khiari đồng thời hối thúc tất cả các bên liên quan tránh leo thang căng thẳng và hạ nhiệt tình hình hiện nay để không ảnh hưởng tới an ninh khu vực và hoạt động thương mại quốc tế.
Phát biểu tại cuộc họp, Tổng thư ký Tổ chức Hàng hải Quốc tế Arsenio Dominguez nói rằng các thông tin gần đây cho thấy lực lượng Houthi không chỉ giới hạn mục tiêu tấn công.
Là các tàu có liên quan tới Israel.
Hành động tấn công các tàu là điều không thể chấp nhận và không thể biện minh. Tổ chức Hàng hải Quốc tế sẽ tiếp tục giám sát chặt chẽ tình hình tại khu vực.
Chúng tôi kêu gọi các bên kiềm chế và giảm xung đột để bảo đảm an toàn cho các tàu thuyền trong khu vực, bảo đảm tự do hàng hải và ổn định chuỗi cung ứng.
Trong một diễn biến liên quan, liên minh gồm 12 quốc gia do Mỹ dẫn đầu đã ra tuyên bố nhằm bảo vệ tuyến đường thương mại qua Biển Đỏ với một thông điệp rõ ràng là yêu cầu chấm dứt ngay lập tức các cuộc tấn công, đồng thời thả các tàu và thủy thủ đoàn bị giam giữ bất hợp pháp.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh phong trào Houthi ở Yemen vẫn tiếp tục thực hiện các vụ tấn công bằng tên lửa nhằm vào tàu hàng.